Đông Anh. Đây là các ca bệnh từ 3023 đến 3030 đều là các bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện, nâng số ca mắc tại đây lên 22 ca.
Và cũng trong sáng ngày hôm nay, Hưng Yên có thêm 2 người có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 liên quan đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Theo Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hưng Yên thì sau khi phát hiện một phụ nữ đi chăm chồng ở Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đêm ngày 5 tháng 5, lực lượng chức năng đã truy vết thần tốc và lấy 27 mẫu để xét nghiệm nhanh.
Và đến rạng sáng ngày 6 tháng 5 thì qua xác định ban đầu có 25 mẫu âm tính với SARS-CoV-2 và hai mẫu có kết quả dương tính là người trong gia đình phụ nữ trên.
Vâng, cũng liên quan tới việc khẩn cấp tìm người từng đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 tại Hà Nội từ ngày 14 tháng 4.
Bệnh viện này vào tối qua đã ra thông báo khẩn yêu cầu những người này liên hệ ngay với cơ quan y tế để được hỗ trợ.
Hiện công tác truy vết và kiểm soát dịch tại đây đang được tiến hành khẩn trương, do đó Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương yêu cầu tất cả các bệnh nhân.
Người nhà bệnh nhân và người dân đến cơ sở y tế này trong khoảng thời gian từ ngày 14 tháng 4 đến ngày 4 tháng 5.
Cần liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất để được tư vấn theo dõi sức khỏe cũng như hỗ trợ y tế.
Bệnh viện sẽ lập danh sách những người đã ra viện trong khoảng thời gian này.
Danh sách sẽ gửi cho Sở Y tế các tỉnh thành phố nơi người bệnh cư trú để cách ly.
Xét nghiệm người bệnh và người nhà. Tiếp tục duy trì hoạt động khám chữa bệnh với bệnh nhân đang được cách ly điều trị tại bệnh viện.
Người bệnh của khoa nào giữ nguyên ở khoa đó chống lây nhiễm chéo.
Còn tại Đà Nẵng, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố đã có thông báo về tình hình công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Và theo đó, hơn 1.000 mẫu xét nghiệm liên quan các ca COVID-19 trong cộng đồng có kết quả âm tính lần một.
Trong đó 672 trên 672 mẫu xét nghiệm tại Bệnh viện Hoàn Mỹ và 511 trên 511 mẫu xét nghiệm của tiểu thương chợ Phước Mỹ đều có kết quả âm tính lần một.
Ngoài ra, thành phố đã lấy mẫu xét nghiệm của 250 người làm việc tại Ba New Phương Đông, hiện đang chờ kết quả xét nghiệm.
Trong thời gian tới, ngành y tế sẽ tiếp tục phối hợp với các địa phương, sở du lịch và các đơn vị liên quan tổng hợp danh sách và triển khai lấy mẫu xét nghiệm.
Đối với các đối tượng làm việc tại các cơ sở massage.

Điểm nóng về dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc. Khi các ca dương tính với COVID-19 trong 2 ngày gần đây.
Đều liên quan tới nhóm chuyên gia Trung Quốc mắc COVID-19 đã tới quán Sunny Club.
Tại khu đô thị Đồng Sơn, thành phố Phúc Yên trước đó.
Vậy nguy cơ dịch bệnh tại điểm nóng này như thế nào trong thời gian tới?
Khi kết quả giải trình tự gen chủng virus gây COVID-19 từ bệnh nhân ở Vĩnh Phúc, Hà Nam, Hưng Yên.
Đều mang biến thể ở Ấn Độ.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố Phúc Yên ghi nhận 7 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đều liên quan đến ổ dịch Sunny Club.
Hiện ngành y tế đã truy vết gần 1.000 trường hợp liên quan.
Và con số dự báo sẽ còn có thể tăng lên trong thời gian tới.
Tình hình dịch theo thời gian tới rất là phức tạp vì đây là cái quán.
Còn bar Sunny nó lượng khách đến rất là đông, trong một ngày đến rất là đông.
Và hiện tại như chúng tôi đã truy vết nó gần lên đến gần 1.000 trường hợp liên quan đến cái quán bar này rồi.
Và chúng tôi vẫn đang tiếp tục theo dõi và như các đồng chí đã thấy là.
Rất là nhiều các trường hợp F1, F2 bây giờ vẫn đang tiếp tục đến khai báo của chúng tôi.
Vẫn đang tiếp tục truy vết và cái lượng dự báo trong thời gian tới của chúng tôi là vẫn còn những cái đối tượng này.
Chín chốt kiểm soát đã được thành lập quanh khu đô thị Đồng Sơn, nơi có quán bar Sunny.
Tất cả người dân ra vào khu vực này đều phải thực hiện khai báo y tế và đo nhiệt độ.
Một số trường hợp nghi ngờ nhiễm covid mười chín đã được các chốt hướng dẫn khai báo y tế.
Và thực hiện cách ly.
Từ ngày lễ lên là lực lượng, cái lượng người lên và phương tiện lên rất là đông.
Đa phần là công nhân của công ty Honda họ về ký túc xá đi qua cái tuyến đường này.
Khi thành lập chốt đến giờ là cũng có một vài trường hợp là nghi nhiễm.
Vì họ cũng khai báo là nghi nhiễm với F1.
Họ cũng là trong diện là dạng F2 nên mà tôi cũng hướng dẫn họ lên khai báo cơ quan cấp trên.
Một trong những khó khăn trong đợt dịch lần này tại tỉnh Vĩnh Phúc được ngành y tế nhận định.
Là những trường hợp dương tính đã đi tới nhiều địa điểm tập trung rất đông người.
Như quán bar, quán massage, karaoke.
Vì đây là những nơi nhạy cảm nên khi cán bộ y tế điều tra dịch tễ.
Nhiều người đã không khai báo trung thực.
Những nơi như là quán bar, rồi karaoke, rồi là massage thì cái sự thông tin của những người đi vào đó.
Thì chưa được khai thác, nhiều khi chưa được khai thác đầy đủ.
Do vậy là quá trình truy vết, quá trình xác minh nó rất khó khăn.
Và nó sẽ do vậy nó sẽ tiềm ẩn.
Rất nhiều nguy cơ và ngay cả bản thân những người đã từng qua những địa điểm đó.
Cũng rất ngại khi khai báo.
Để ngăn chặn dịch bệnh lan rộng, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc đang tiếp tục phối hợp.
Cùng các ban ngành truy vết thần tốc các trường hợp có liên quan đến quán bar Sunny.
Thành phố Phúc Yên và các địa điểm liên quan để sớm phát hiện đối tượng F1, F2, F3 trong cộng đồng.
Tình hình dịch bệnh dự báo còn có thể phức tạp hơn trong thời gian tới.
Hơn lúc nào hết, những người từng tiếp xúc với các ca F1 hoặc nghi ngờ đã từng tiếp xúc với ca F1.
Cần kịp thời khai báo y tế.
Tiếp tục là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an tỉnh Lai Châu vừa phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an triệt phá thành công và bắt giữ hai đối tượng.
Thu giữ 30 bánh heroin là tăng vật trong chuyên án.
Vào ngày 4 tháng 5, tổ công tác.
Ban chuyên án tuần tra kiểm soát tại km 71+ 800 quốc lộ 12.
Thuộc bản Triềng Chăn Ba, xã Chăn Nưa, huyện Sìn Hồ.
Bắt quả tang đối tượng Sùng A Hồ sinh năm 1991.
Trú tại xã Nùng Nàng, huyện Tam Đường về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là 30 bánh heroin được giấu trong hai thùng mì tôm.
Mở rộng chuyên án, lực lượng công an đã tiếp tục bắt đối tượng Vàng A Vừ sinh năm 1997.
Trú tại huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên, cách địa điểm bắt đối tượng Hồ khoảng 30 km.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vận chuyển ma túy từ Điện Biên đến thành phố Lai Châu.
Để giao cho một người phụ nữ không rõ tên tuổi đến địa điểm trên thì bị bắt giữ.
Nhằm qua mắt lực lượng công an, ba đối tượng đã chia làm ba tốp.
Hai đối tượng đi trước làm hoa tiêu dò đường, đối tượng tiếp theo trực tiếp vận chuyển ma túy.
Hiện tại lực lượng chức năng đang mở rộng chuyên án và tập trung truy bắt các đối tượng còn lại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Bắt tạm giam hai đối tượng là Trần Nguyễn Diệp Anh và Nguyễn Trung Sáng.
Về hành vi sử dụng công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản và cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó, từ tháng 5 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021, Diệp Anh đã sử dụng nick Facebook Trần Nguyễn Diệp Anh.
Đăng bài bán online túi sách, giày, đồng hồ qua mạng internet.
Rồi nhận tiền đặt cọc mua hàng của khách và chiếm đoạt hết số tiền trên.
Nguyễn Trung Sáng biết Diệp Anh lợi dụng việc bán hàng online và lừa đảo khách hàng.
Nên từ ngày 9 tháng 1.
Đến ngày 11 tháng 1 năm 2021, Sáng sử dụng Facebook ảo tên Minh Hằng nhắn tin đe dọa, uy hiếp tinh thần Diệp Anh.
Do lo sợ nên Diệp Anh đã chuyển cho Sáng 100 triệu đồng.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra xác định được 15 bị hại ở các tỉnh thành.
Với số tiền bị chiếm đoạt gần 1 tỷ 850 triệu đồng.
Một đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản quy mô lớn thông qua mạng internet.
Bằng hình thức đầu tư mua bán cầu thủ trong trò chơi huyền thoại bóng đá.
Với phương thức thủ đoạn rất tinh vi, vừa bị công an tỉnh Đắk Nông triệt phá và khởi tố 4 đối tượng.
Và truy nã một đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và mua bán trái phép tài khoản ngân hàng.
Các đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam là Nguyễn Quang Ngọc, Nguyễn Thị Liên, Ngô Trường Quang Huy.
Cùng chú tại tỉnh Đắk Lắc và Phạm Thị Kim Thoa, chú tại tỉnh Bình Phước.
Đồng thời ra quyết định truy nã đối với Tsai Tuân Phong, quốc tịch Trung Quốc Đài Loan.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và mua bán trái phép tài khoản ngân hàng.
Kết quả điều tra bước đầu xác định Ngọc và các đối tượng đã sử dụng hơn 200 tài khoản ngân hàng.
Để nhận và chiếm đoạt số tiền khoảng 34 tỷ đồng của hơn 30 người trên phạm vi toàn quốc.
Ngọc hưởng lợi trên 500 triệu đồng, Phong hưởng lợi khoảng 33,5 tỷ đồng.
Trong đó các đối tượng đã lôi kéo và chiếm đoạt của 17 người chơi ở tỉnh Đắk Nông.
Với tổng số tiền hơn 2,7 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ hơn 500 triệu đồng.
Năm điện thoại di động, một máy tính sách tay, nhiều sim điện thoại, 45 hồ sơ mở tài khoản.
Của những người đã bán tài khoản cho Ngọc, đồng thời phong tỏa ba tài khoản ngân hàng.
Nhận tiền của các bị hại với số tiền trên 500 triệu đồng.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông tiếp tục điều tra mở rộng.
Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử ba siêu trộm.
Gây ra hàng loạt vụ trộm cắp trên địa bàn các tỉnh Đắk Lắc, Đắk Nông và Bình Phước.
Theo cáo trạng, Đinh Văn Hải 39 tuổi và Công Nhật Phu 40 tuổi.
Cùng chú tại huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai là bạn tù với nhau.
Tháng 11 năm 2018, cả hai chấp hành xong án phạt tù và lại tiếp tục rủ nhau đi trộm cắp.
Tháng 5 năm 2019, Hải đến cửa hàng mua bán điện thoại di động của Nguyễn Văn Đạt.
Ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đặt vấn đề bán điện thoại trộm cắp.
Có mối tiêu thụ từ tháng 6 năm 2019 đến tháng 2 năm 2020.
Hai đối tượng Hải và Phu đã thực hiện tổng cộng 8 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn các tỉnh Đắk Lắc, Đắk Nông và Bình Phước.
Lấy gần 400 điện thoại di động, hơn 430 cáp điện thoại, gần 10 máy tính bảng, máy tính xách tay.
Với tổng giá trị tài sản hơn 1,26 tỷ đồng và sau đó là đem về tỉnh Đồng Nai bán cho Đạt.
Hải từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Còn Phu có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đinh Văn Hải 16 năm tù giam.
Công Nhật Phu 15 năm tù giam và Nguyễn Văn Đạt 12 năm tù giam cùng về tội trộm cắp tài sản. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online ngày 6 tháng 5 của truyền hình Công an Nhân dân. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các thông tin đáng chú ý khác trong chương trình An ninh toàn cảnh.